Thị trường chứng khoán Việt Nam vừa khép lại tuần giảm điểm mạnh nhất trong vòng một năm rưỡi.
Tuần qua, thị trường ghi nhận 4 phiên giảm liên tiếp, trong đó có 3 phiên giảm mạnh.
VN Index mất 101,74 điểm, tương đương khoảng
8%, qua đó ghi nhận tuần giảm điểm mạnh nhất trong vòng một năm rưỡi kể từ tháng 10 năm 2022.
Xét về số tuyệt đối, lần gần nhất chỉ số VN Index mất hơn 100 điểm trong một tuần đã cách đây gần 2 năm.
Tuần lao dốc mạnh đã thổi bay gần 413.700 tỷ đồng.
Tương đương xấp xỉ 17 tỷ đô la Mỹ vốn hóa HOSE.
Nếu tính chung cả ba sàn, chứng khoán Việt Nam đã bốc hơi gần 480.000 tỷ đồng.
Tương đương xấp xỉ 20 tỷ đô la Mỹ vốn hóa chỉ trong vòng một tuần.
Giá trị vốn hóa toàn thị trường hiện còn khoảng 6,28 triệu tỷ đồng, trong đó HOSE chiếm 76%.
Trong bối cảnh nhiều luồng thông tin quốc tế và trong nước tác động đáng kể tới tâm lý nhà đầu tư.
Khối ngoại tiếp tục có tuần bán ròng mạnh, mặc dù có trở lại mua ròng trong một vài phiên.
Song giá trị không quá lớn.
Trong tuần qua, các nhà đầu tư nước ngoài bán ròng tổng cộng 1.413 tỷ đồng trên toàn thị trường.
Xét riêng từng sàn, trong tuần, nhà đầu tư nước ngoài bán ròng 1.471 tỷ đồng trên HOSE.
Mua dòng 22 tỷ đồng trên HNX và mua dòng 36 tỷ đồng trên sàn Upcom.
Tâm điểm bán ròng tiếp tục ghi nhận tại cổ phiếu bất động sản VHM với giá trị 675 tỷ.
Tương tự, chứng chỉ quỹ FU EVF Việt Nam đồng bị bán ròng 385 tỷ đồng.
Theo sau là mã ngân hàng CTG.
Với giá trị bán ròng 219 tỷ đồng.
Hai tên tuổi họ Vingroup là VIC và VRE cũng bị bán ròng lần lượt 215 tỷ và 184 tỷ đồng.
Cổ phiếu SHB cũng bị bán ròng 159 tỷ đồng.
Danh sách bán ròng của khối ngoại trong tuần qua còn ghi nhận HDB, MSN, VCB, MSB.
Nhằm tăng cung vàng theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Ngân hàng Nhà nước sẽ đấu thầu vàng miếng SJC vào tuần tới.
Ngân hàng Nhà nước đã có thông báo đấu thầu vàng miếng.
Gửi các tổ chức tín dụng doanh nghiệp tham gia đấu thầu vàng.
Theo đó, tổng khối lượng vàng miếng dự kiến đấu thầu là 16.800 lượng vàng.
Khối lượng vàng miếng của một lô giao dịch là 100 lượng.
Loại vàng đấu thầu là vàng miếng SJC do Ngân hàng Nhà nước tổ chức sản xuất.
Ngân hàng Nhà nước nêu rõ tỷ lệ đặt cọc khi tham gia đấu thầu là 10%.
Giá tham chiếu để tính giá trị đặt cọc là 81,80 triệu đồng một lượng.
Bên cạnh đó, khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu.
Chính là khối lượng đặt thầu dự kiến của mỗi thành viên.
Khối lượng đấu thầu tối thiểu một thành viên được phép đặt thầu là 14 lô.
Tương đương 1.400 lượng, khối lượng tối đa là 20 lô, tương đương 2.000 lượng.
Bước giá dự thầu là 10.000 đồng một lượng, bước khối lượng dự thầu một lô.
Tương đương 100 lượng.
Ngân hàng Nhà nước cũng quy định mỗi thành viên dự thầu chỉ được đăng ký.
Một mức giá tối thiểu bằng hoặc cao hơn giá sàn do Ngân hàng Nhà nước công bố.
Các tổ chức tín dụng, doanh nghiệp tham gia đấu thầu phải đáp ứng đủ các điều kiện.
Theo quy định của Ngân hàng Nhà nước. Thời gian tổ chức đấu thầu vào lúc 10 giờ sáng ngày 22 tháng 4.
Cuối tuần vừa qua, Ngân hàng Nhà nước đã bắt đầu bán can thiệp ngoại tệ để ổn định thị trường.
Kể từ ngày 19 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước đã công khai bán can thiệp ngoại tệ cho các tổ chức tín dụng.
Có trạng thái ngoại tệ âm để chuyển trạng thái ngoại tệ về không, với mức bán tỷ giá can thiệp là 25.450 đồng.
Đây là biện pháp rất mạnh mẽ của Ngân hàng Nhà nước nhằm bảo đảm giải tỏa tâm lý thị trường.
Bảo đảm nguồn cung thị trường, nguồn cung ngoại tệ thông suốt.
Bảo đảm đầy đủ nhu cầu ngoại tệ hợp pháp của nền kinh tế.
Can thiệp ngoại tệ được Ngân hàng Nhà nước áp dụng trong bối cảnh tỷ giá đã tăng 4,9% so với đầu năm.
Ngay khi Ngân hàng Nhà nước có công bố, thị trường đã có phản ứng tích cực.
Giao dịch ngoại tệ đã xuống dưới mức bán ra của Ngân hàng Nhà nước.
Cập nhật biểu lãi suất ngân hàng cuối tuần vừa qua cho thấy.
Lãi suất huy động tại nhiều kỳ hạn tiếp tục có xu hướng tăng.
Cuối tuần vừa qua, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Việt Nam Thịnh Vượng VPBank.
Và Ngân hàng Thương mại trách nhiệm hữu hạn Dầu khí Toàn cầu GP Bank áp dụng biểu lãi suất mới.
Với mức tăng phổ biến từ 0,2 đến 0,3% một năm tùy kỳ hạn.
Trong khi đó, GP Bank thực hiện việc tăng lãi suất huy động đồng loạt 0,2% một năm.
Tại tất cả các kỳ hạn.
Trước đó, Ngân hàng Thương mại Cổ phần Bắc Á, Bắc Á Bank cũng đã điều chỉnh tăng lãi suất huy động.
Ở mọi kỳ hạn với mức tăng từ 0,15 đến 0,4% một năm.
Xu hướng tăng lãi suất cũng diễn ra ở cả ngân hàng lớn.
Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam Vietinbank cũng vừa điều chỉnh tăng lãi suất tiết kiệm.
Cho khách hàng cá nhân có khoản tiền gửi từ 300 triệu đồng trở lên với mức tăng từ 0,2 đến 0,4% một năm.
Kể từ đầu tháng 4 tới nay, đã có nhiều ngân hàng tăng lãi suất huy động, với việc tăng lãi suất tiết kiệm sẽ giúp kênh đầu.
Trở nên hấp dẫn hơn đối với người dân. Tuy nhiên, mặt bằng chung của lãi suất huy động có thể không tăng quá nhiều trong vài tháng tới.
Chỉ còn một tuần nữa là đến kỳ nghỉ 5 ngày từ 27 tháng 4 đến mùng 1 tháng 5.
Một số đường bay từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh tới các điểm du lịch đã được bổ sung thêm nhiều chuyến bay đêm.
Tăng cung nhiều vé giá mềm.
Theo khảo sát vào sáng ngày 18 tháng 4 trên website bán vé máy bay trực tuyến với lịch trình ngày đi 27 tháng 4.
Ngày về mùng 1 tháng 5 cho thấy các chặng bay Hà Nội Phú Quốc, Thành phố Hồ Chí Minh Côn Đảo, Hà Nội Thành phố Hồ Chí Minh Điện Biên.
Gần như đã cạn vé.
Tuy nhiên, vé máy bay từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh tới một số điểm du lịch khác vẫn còn khá nhiều vé giá mềm.
Với các chặng bay đêm.
Theo các hãng hàng không, hiện các đường bay nội địa dịp lễ ngày 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Về cơ bản, hành khách vẫn có thể đặt vé và có nhiều mức giá vé để lựa chọn.
Phục vụ nhu cầu du lịch dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 và cao điểm hè.
Vietnam Airlines mở bán nhiều vé hạng phổ thông với mức giá hấp dẫn trong khung giờ tối muộn.
Như vé phổ thông tiết kiệm từ 1.724.000 đồng một chặng hoặc 1.929.000 đồng một chặng.
Đã bao gồm thuế lệ phí cho hành trình giữa Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh hay vé phổ thông tiết kiệm.
Trên các đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đi Đà Nẵng, Nha Trang, Quy Nhơn.
Đồng thời, Vietnam Airlines đang triển khai nhiều chương trình ưu đãi trong dịp này.
Hành khách mua vé cả hành trình bay hạng phổ thông linh hoạt hoặc phổ thông tiêu chuẩn.
Được giảm giá 20% khi mua vé hạng phổ thông linh hoạt, phổ thông tiêu chuẩn trong lần tiếp theo.
Giảm 10% giá vé cho nhóm từ 4 khách trở lên và giảm 15% giá vé cho nhóm từ 8 khách trở lên.
Mua sớm giá tốt với mức giảm 5% giá vé trên các hành trình nội địa khi mua sớm trước 30 ngày so với ngày khởi hành.
Nhờ giá cạnh tranh và được người dân Thái Lan ưa chuộng, các sản phẩm cá tra phi lê.
Cá tra cắt khúc của Việt Nam đang xâm nhập mạnh vào thị trường này.
Theo số liệu của Trung tâm Thương mại Thế giới ITC.
Tháng 1 năm 2024, Thái Lan nhập khẩu từ thế giới 3.000 tấn cá thịt trắng, tương đương giá trị hơn 5 triệu đô la Mỹ.
Thì giá trị sản phẩm phi lê cá tra từ Việt Nam là cao nhất với gần 4 triệu đô la Mỹ.
Việt Nam vẫn bỏ xa các quốc gia khác trong cuộc đua xuất khẩu cá thịt trắng vào Thái Lan.
Đáng chú ý, trong nửa đầu tháng 3 năm 2024, Việt Nam xuất khẩu gần 3 triệu đô la Mỹ cá tra sang Thái Lan.
Tăng mạnh 42% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính từ đầu năm đến ngày 15 tháng 3 năm 2024, giá trị xuất khẩu cá tra Việt sang thị trường Thái Lan đạt gần 13 triệu đô la Mỹ.
Hiện nay Thái Lan nhập cá tra phi lê đông lạnh của Việt Nam về bán ở các chuỗi siêu thị, bán lẻ cho người dân mua.
Trong khi Trung Quốc thì bán theo kiểu cá tra chế biến.
Nhịp sống kinh tế phát sóng từ thứ hai đến thứ sáu hàng tuần trên truyền hình Nhân dân.